Một vụ tai nạn liên hoàn nghiêm trọng giữa 9 xe ô tô vừa xảy ra vào tối qua ngày 2 tháng
Trên đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây khiến cho nhiều người bị thương.
Và hàng loạt phương tiện bị hư hỏng nặng.
Vào lúc 19 h 45 tại km 11 700 đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây.
Đoạn gần trạm thu phí Long Phước, tp Thủ Đức đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa 9 phương tiện.
Vụ việc đã khiến cho 7 người bị thương gồm 5 người lớn và hai trẻ nhỏ.
Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Vụ tai nạn khiến cho các phương tiện hư hỏng nặng, cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây bị kẹt xe kéo dài.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, đội tuần tra của cao tốc đã có mặt tại hiện trường.
Và hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu.